Đến 17 giờ ngày hôm nay ngày 15 tháng 11, các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh cùng Công an quận 12 vẫn đang phong tỏa căn nhà trọ trên đường TX24 phường Thạnh Xuân, quận 12 để làm rõ nghi án nam thanh niên dùng dao sát hại bạn gái rồi tự tử.
Trước đó vào khoảng 12 giờ cùng ngày, nam thanh niên tên Tuấn, 25 tuổi, chạy xe gắn máy đến phòng trọ của chị Hồng là người yêu của Tuấn, rồi dùng dao đuổi nữ sinh ở cùng chị Hồng ra ngoài.
Và khóa trái cửa, giữ người yêu ở lại nói chuyện. Lúc này người dân xung quanh nghe thấy tiếng cãi vã giữa Tuấn và Hồng.
Khoảng 30 phút sau, mọi người phá cửa vào can ngăn thì phát hiện hai người đã tử vong, trên người có nhiều vết đâm.
Hiện trường sau đó đã được lực lượng công an phong tỏa để phục vụ công tác điều tra.